hướng dẫn thực hiện một số nhiệm vụ về quản lý khai thác thủy sản cho ban quản lý cảng cá
như xác nhận chú xuất nguồn gốc sản phẩm khai thác kết nối thông tin trong hệ thống các cảng cá kiểm tra tàu cá tại cảng cá
vấn đề tồn tại lâu nay của hàng nông nghiệp đặc biệt là thủy sản

vấn đề tồn tại lâu nay của hàng nông nghiệp đặc biệt là thủy sản
dẫn đến là không bảo đảm điều kiện để vào được thị trường của các nước lớn

Cùng với cái xu hướng hạ hàng rào thuế quan thì người ta lại tăng các hàng rào phi thuế quan hay là hàng rào kỹ thuật.
Đây rõ ràng là một trong những cái điểm mấu chốt mà khi hội nhập chúng ta phải hết sức quan tâm.
Một cái điểm thứ hai nữa là hàng rào kỹ thuật nó lại luôn luôn mới.
Bởi vì nó rất phong phú và nó thuộc quyền chủ động xây dựng của các cái nước mà nhập khẩu.
Vì những cái lợi ích, vì những cái mục tiêu khác nhau, họ luôn luôn điều chỉnh, gia tăng, bổ sung những cái hàng rào này.
Và nếu như là các doanh nghiệp mà nhập khẩu vào nước này mà không chú ý.
Thì sẽ không cập nhật được và sẽ bị vướng những hàng rào kỹ thuật.
Cho nên có thể thoát được hàng rào kỹ thuật của năm ngoái.
Nhưng nếu không cập nhật thì có thể bị vướng hàng rào kỹ thuật mới của năm nay.
Thì đây như là một cái lời giải thích vì sao lại luôn luôn bị vấp phải.
Có thể không phải vấp phải cái cũ mà vấp phải cái mới.
Tuy nhiên chúng ta cũng phải thừa nhận một cái yếu tố khác nữa.
Đó là cái ý thức, đó là cái năng lực vượt hàng rào kỹ thuật của nhiều doanh nghiệp trong nước.
Vẫn còn chưa đạt được cái yêu cầu đặt ra.
Ngoài ra cái việc mà chính phủ, các bộ ngành có lẽ một phần cũng là do nhận thức.
Một phần là do cái năng lực.
Cho nên là cũng chưa có phát huy đầy đủ cái vai trò của mình.
Trong vấn đề cập nhật cho các cái ngư dân.
Rồi cho các cái nhà sản xuất, các nhà xuất khẩu của Việt Nam.
Những cái tiêu chí, những tiêu chuẩn.
Và những cái thông tin cần thiết về thị trường của nước nhập khẩu.
Và do đó chúng ta làm bị chậm trễ.
Và đây cũng là một cái lý do khiến cho cái việc mà chúng ta bị vướng mắc.
Và hay bị gọi là có những cái cú gọi là trả giá.
Cho cái việc vấp phải hàng rào kỹ thuật của nước ngoài.
Nhưng phân tích thì rõ ràng là những cái nỗ lực và thành công.
Trong hoạt động xuất nhập khẩu của chúng ta.
Đặc biệt là thủy sản.
Thì đang gặp phải rất nhiều những cái thách thức.
Như vậy thì chúng ta sẽ có những cái giải pháp như thế nào?
Để giải cái bài toán này trong năm 2018 ạ?
Những cái giải pháp chúng ta cũng đã đề cập một phần.
Ở đây chúng tôi muốn lưu ý là Việt Nam hiện nay đang đối diện.
Với một thách thức rất lớn chưa có trong tiền lệ lịch sử.
Đó là EU tháng 10 2017, vào cuối tháng 10 đó.
Họ đã giơ thẻ vàng cho hàng xuất thủy sản của Việt Nam sang EU.
Với lý do là vi phạm vào cái ngư trường đánh bắt.
Như chúng ta nói ở trên, vi phạm vào một trong ba cái hàng rào kỹ thuật.
Một trong ba cái bộ phận hàng rào kỹ thuật của EU.
Và đây là một trong những động thái khá nghiêm trọng.
Và nếu mà không gì thay đổi, sau 6 tháng mà anh không chứng minh được.
Để cho EU rút cái thẻ vàng đó thì họ sẽ giơ thẻ đỏ.
Và như vậy là toàn bộ hàng thủy sản xuất khẩu Việt Nam sang EU sẽ bị đình lại.
Và sẽ bị thông báo rộng rãi trên tất cả các cái kênh thông tin trên thế giới.
Và như vậy là các nước khác, các thị trường khác cũng có thể sẽ áp dụng.
Những biện pháp trả đũa tương tự như vậy cho Việt Nam.
Đây rõ ràng là một cảnh báo rất nguy hiểm.
Và để vượt qua cảnh báo này chúng ta đã phải thực hiện một loạt các động thái cần thiết.
Chúng tôi hy vọng rằng trong thời gian tới chúng ta còn không nhiều lắm thời gian.
Trên một tháng nữa thôi là chúng ta phải thực hiện cái việc mà điều chỉnh.
Để cải thiện, đáp ứng được những cái động thái cần thiết mà EU đã đặt ra.
Để từ đó chúng ta có được một cái vị thế tốt hơn.
Và đồng thời tương tự các lĩnh vực khác cũng như vậy.
Và xuất khẩu sang các thị trường khác cũng như vậy.
Chúng ta cần phải là thường xuyên cập nhật những cái hàng rào này.
Phân tích để từ đó thông tin rộng rãi trên các cái kênh thông tin cần thiết.
Đồng thời là cụ thể hóa nó vào thành các cái chương trình hành động.
Các cái quyết định, các cái đề án và gia tăng sự phối hợp giữa các cái ban ngành.
Các địa phương, với các doanh nghiệp.
Để từ đó chúng ta cập nhật và biến các cái điều kiện đó trở thành cái điều kiện cụ thể.
Vào trong cái quy trình sản xuất kinh doanh của chúng ta.
Hơn nữa các cái tiêu chí, các cái gọi là quy chuẩn kỹ thuật đấy với các cái gọi là chỉ tiêu kỹ thuật của chúng ta.
Cũng phải được cập nhật để đáp ứng các cái chuẩn của xuất khẩu.
Với những cái nội lực chúng ta đã phân tích, với những nỗ lực đã có và đang làm.
Với những cái thành công mà chúng ta đã ghi nhận được.
Chúng tôi tin rằng những cái chỉ tiêu về xuất khẩu.
Năm 2018 mà chính phủ các bộ đặt ra đó.
Ví dụ như trong thủy sản là sẽ xuất khẩu 8,5 tỷ đô la thay vì 8,3 tỷ của năm ngoái.
Và tăng cỡ khoảng 5,3 đến 5,8% hoàn toàn có thể đạt được.
Với điều kiện đó là chúng ta tiếp tục duy trì những cái lợi thế.
Những cái thành công chúng ta đang có, đồng thời là phải cập nhật và xử lý thật nghiêm.
Tất cả những cảnh báo, tất cả những cái tiêu chuẩn kỹ thuật.
Mà các nước xuất khẩu của chúng ta đã đặt ra cho chúng ta.
Với tinh thần đấy, chúng tôi cho rằng là một sự tự tin.
Một sự làm ăn bài bản hơn và tự giác hơn.
Chủ động hơn trong vấn đề nắm bắt đáp ứng nhu cầu thị trường.
Cũng như tổ chức lại sản xuất theo cái hướng là chuyên nghiệp hóa.
Và hiện đại hơn cũng như là hiệu quả hơn.
Sẽ là những cái nhân tố và sẽ là những cái gọi là động lực chính để chúng ta đạt được những kỳ vọng này.
Và chắc chắn là những sự chuyển dịch động thái xuất khẩu.
Cả về hướng cải thiện trong cái cơ cấu kinh tế biển.
Cải thiện cơ cấu về nông sản, nông nghiệp chất lượng cao.
Cải thiện các cái hàng công nghiệp chế biến nhiều hơn.
Nhất là công nghiệp hỗ trợ sẽ là những cái định hướng lớn.
Cho xuất khẩu của Việt Nam 2018 cũng như các năm tiếp theo.
Vâng, và rõ ràng là qua những cái chia sẻ của ông.
Thì là cho thấy là chúng ta cần phải tự giác hơn và chủ động hơn.
Trong những cái mà chúng ta đang hướng đến.
Đang nỗ lực để vươn lên trong ngành xuất nhập khẩu, đúng không ạ?
Vâng ạ, cảm ơn những chia sẻ của ông trong ngày hôm nay.

Vâng thưa quý vị, một năm mới nữa lại đã đến với bao nhiêu dự định và kỳ vọng.
Kinh tế Việt Nam năm 2017 đã có rất nhiều tín hiệu vui.
Và đó sẽ là động lực để nền kinh tế nói chung.
Và ngành xuất nhập khẩu nói riêng vượt qua thách thức.
Đạt được nhiều thành công hơn nữa.
Qua đó nâng cao mức thu nhập cho người dân.
Và đến đây thì thời lượng của chương trình cũng đã hết.
Kính chào quý vị và hẹn gặp lại quý vị vào các chương trình lần sau.
Chúc quý vị và các bạn một năm mới an khang thịnh vượng.